Thưa quý vị, thời gian gần đây, những phố cà phê đường tàu có nguy cơ tiềm ẩn mất an toàn hành lang đường sắt đã bị tạm dừng hoạt động.
Không được kinh doanh đồng nghĩa với không có thu nhập, các hộ dân khu vực này đã gửi đơn kiến nghị mong muốn giữ lại xóm cà phê đường tàu để phát triển du lịch.
Và đưa ra nhiều phương án bảo đảm an toàn cho người dân và du khách.
Trước vấn đề này, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản trả lời kiến nghị của các hộ dân.
Trong đó nhấn mạnh việc di rời tái định cư đối với các hộ dân sống trong khu vực hành lang an toàn đường sắt khu vực này là yêu cầu cấp thiết.
Xóm đường tàu, chắn năm đường Trần Phú.
Sau hơn một tháng, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội siết chặt quản lý hoạt động kinh doanh cà phê hàng quán.
Tại khu vực này, tình trạng tụ tập quay phim chụp ảnh trên đường dây tàu và lấn chiếm hành lang an toàn giao thông đường sắt đã không còn.
An ninh hành lang đường sắt đã được bảo đảm.
Trước khi có tàu là đã có chuông của đường sắt báo, các cột tín hiệu, các đèn báo hiệu của đường sắt.
Khi vào thành phố là từ cửa đông cho xuống đây đều có tín hiệu hết.
Tàu đi qua thì bảo các người đứng đảm bảo an toàn đứng vào, không xảy ra tai nạn.
Sau khi thành phố Hà Nội giải tán tụ điểm cà phê đường tàu, một số đại diện cư dân đã gửi đơn kiến nghị chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải, chính quyền thành.
Phố Hà Nội và quận Hoàn Kiếm bỏ rào chắn lối đi vào khu dân cư.
Đồng thời đề xuất các giải pháp an toàn cho khách khi tiếp tục kinh doanh giải khát tại khu vực này.
Các quán sẽ lắp đặt các biển cảnh báo song ngữ Việt Anh để cảnh báo tàu chạy và không ngồi đứng gần tàu.
Và có loa cảnh báo kết nối với chắn tàu trước khi tàu chạy qua.
Đồng thời, các quán cà phê cũng lắp camera giám sát để phát hiện hộ kinh doanh vi phạm hành lang đường sắt để khách gặp nguy hiểm.

Thì cái này chúng ta cần phải nghiên cứu để mà sớm phát hiện ra những cái hiện tượng nó mang tính bột phát là như vậy.
Để chúng ta có những cái định hướng.
Trước ý kiến của người dân, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản trả lời.
Trong đó, quan điểm của Bộ luôn ủng hộ các hộ dân kinh doanh phát triển du lịch và bảo đảm đời sống của người dân.
Nhưng phải bảo đảm trật tự an ninh an toàn cho du khách, an toàn chạy tàu theo đúng quy định.
Nhất là trong khu vực hành lang an toàn đường sắt nội đô thành phố Hà Nội.
Vì vậy, việc di rời tái định cư đối với các hộ dân sống trong khu vực hành lang an toàn đường sắt là yêu cầu cấp thiết.
Sau văn bản trả lời kiến nghị của Bộ Giao thông Vận tải.
Nhiều người dân khu vực đường tàu vẫn còn nhiều băn khoăn trăn trở.
Bởi nếu phải di rời thì họ sẽ ở đâu, sinh kế như thế nào?
Vì xóm đường tàu là nơi định cư của họ hàng nhiều năm nay.
Nên quản hay nên cấm những người dân sinh sống ở nơi đây là bài toán vẫn chưa có lời giải.
Hơn một tháng nay, chị Huế, một hộ kinh doanh tại phố Đường Tàu đã phải chuyển sang một công việc mới.
Lặn lội từ Thái Bình lên Hà Nội làm ăn, chắt chiu được ít vốn rồi vay lãi ngân hàng.
Chị thuê quán cà phê ngay đường tàu để mưu sinh.
Nhưng chưa vỏn vẹn được một tháng, cửa hàng đã phải đóng cửa.
Không có thu nhập, tiền vay ngân hàng, lãi mẹ đẻ lãi con.
Không còn cách nào khác, chị phải bỏ quán cà phê đi bán hàng rong để kiếm sống qua ngày.
Cuộc sống bây giờ là nhà chị.
Tôi là rất là khó khăn.
Bởi vì cứ mỗi một ngày qua đi là phải một ngày chi phí.
Rồi cứ đến tháng là ngày 20 hàng tháng là phải đóng tiền lãi.
Trong lòng này thương con này.
Xong mà lo lắng kinh tế này.
Nếu mà không kiếm được thì làm sao có tiền mà trả tiền vay vốn.
Những tâm tư của chị Dung cũng giống như hàng chục hộ dân tại khu vực này.
Bởi khi xóa bỏ kinh doanh cà phê.
Đồng nghĩa với việc người dân ở đây đã mất cần câu cho sinh kế hàng ngày.
Gần 2 tháng nay rồi, toàn dân đi vay ngân hàng để sửa chữa.
Bây giờ không có tiền để mà giả ngân hàng nữa.
Thứ hai bây giờ tìm cách sinh nhai, từ thứ hai thứ sáu không có tàu.
Bây giờ cứ đến đây chỉ trông mỗi đường ray thôi.
Thế nên chúng tôi thì không có sinh mưu được cái gì cả.
Bỏ các cái rào chắn đi thì người dân người ta mới lên.
Người ta ăn uống sinh hoạt bình thường dân mới sống được.
Trước vấn đề trên, trong văn bản trả lời.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ubnd tp Hà Nội có phương án di rời.
Tái định cư cho người dân sống trong khu vực hành lang an toàn đường sắt theo quy định.
Cũng nghiên cứu bố trí khu vực hợp lý ngoài phạm vi bảo vệ công trình đường sắt.
Để tạo điều kiện kinh doanh cho các hộ dân trong khu vực.
Và bảo đảm an toàn giao thông đường sắt theo quy định.
Người dân thứ nhất là có quyền bàn bạc vấn đề về di rời.
Và điều thứ nhất đó là gì?
Ít nhất là phải bằng hoặc hơn điều kiện hiện tại chúng tôi đang sống.
Có nghĩa rằng là khu vực đó chúng tôi được kinh doanh.
Tiếp theo khu vực đó, chúng tôi có thể là phải gần bệnh viện, gần trường học.
Thì các cấp các ngành và cùng với cả các ban lãnh đạo là phải tiếp xúc với người dân.
Và mong muốn trao đổi nguyện vọng của người dân, người ta có đồng ý hay không.
Chứ người dân chúng tôi là những người hoàn toàn tin tưởng vào các cấp các ngành.
Chính vì như vậy nên chúng tôi cũng hoàn toàn đến giờ phút này chúng tôi vẫn tin tưởng.
Và tôi nghĩ rằng là ban lãnh đạo cũng giống như thành phố Hà Nội sẽ có những phương án tối ưu nhất.
Để làm sao được hài hòa vấn đề về đời sống của người dân cũng giống như là vấn đề về du lịch.
Trong thời gian tới, Bộ Giao thông Vận tải sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ ngành và địa phương.
Tập trung thực hiện các giải pháp nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường sắt trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải sẽ chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan.
Triển khai quyết liệt các giải pháp của kế hoạch lập lại trật tự hành lang an toàn đường bộ đường sắt trong thời gian tới.